Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 1 tháng 6 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Trong phiên làm việc hôm nay, nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị xử lý nghiêm tiêu cực, thổi giá, dìm giá trong đấu giá đất.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa về việc bắt giữ Triệu Quân Sự.
bộ trưởng bộ công an tô lâm có thư khen công an tỉnh thanh hóa về việc bắt giữ triệu quân sự
Chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tổng kết việc thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Tại phiên thảo luận, vấn đề liên quan đến những góc khuất, những tiêu cực trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian vừa qua đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Phân tích những góc khuất tiêu cực.
Trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian qua, đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn Bắc Kạn bày tỏ bức xúc trước tình trạng thắng thầu bỏ cọc, thổi giá đất lên cao.
Đại biểu cho rằng không ít nhà đầu tư đã lợi dụng chiêu trò này thắng với mức đấu giá cao chót vót, sau đó bỏ cọc nhằm kích giá đất, thổi giá đất để thao túng thị trường, làm lợi cho một nhóm thiểu số.
Việc trả giá quá cao rồi bỏ cọc như vừa qua đã dẫn tới nhiều hệ lụy.
Lấy ví dụ ở Thủ Thiêm, ngay sau cuộc đấu giá đất.
Nhiều nhà đầu tư đã lợi dụng giá trúng thầu, thực chất là giá ảo để té nước theo mưa, đẩy giá đất, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao để kịp thời bán ra một số lượng lớn nhà, đất mà họ đã mua gom trước đó.
Có những nhà đầu tư thì còn lợi dụng để nâng giá trị cổ phiếu, trái phiếu của mình.
Nguy hiểm hơn là có những người còn lợi dụng để đánh võng giá trị tài sản bảo đảm cho các khoản vay ngân hàng, mà nếu thực hiện chót lọt là có thể rút ruột các ngân hàng.
Và đáng lưu ý là việc giá đất.
Đẩy lên quá cao cùng với giá ảo sẽ khiến cho giấc mơ an cư của những người có thu nhập thấp ngày càng trở nên xa vời.
Đại biểu cũng đề cập đến tình trạng quân xanh quân đỏ thông đồng để dìm giá tại nhiều phiên đấu giá đất, tình trạng bắt tay ngầm rút ruột tài sản nhà nước.
Việc thông đồng có thể được diễn ra giữa những người tham gia đấu giá với nhau, còn gọi là quân xanh quân đỏ, để lót đường cho một nhà đầu tư đã định sẵn trúng với giá rẻ.
Và giá trị thực của nhiều lô đất đã bị những quân xanh quân đỏ này dìm xuống.
Tình trạng bắt tay ngầm, rút ruột của nhà nước.
Lấy ví dụ gần đây, vụ án ở Hà Nội, các đối tượng đã bắt tay với những người có trách nhiệm để điều chỉnh giá đất rẻ hơn gần một nửa so với giá ban đầu, từ 500 tỷ xuống còn 300 tỷ.
Và nếu như phi vụ này chót lọt thì nhà nước sẽ mất gần một nửa tiền.
Nhưng mà đến nay thì các đối tượng này đã có vụ án này đã có 8 bị can bị khởi tố. Trong đó có 2 bị can là cán bộ của ban quản lý dự án.
Tuy nhiên dư luận băn khoăn.
Liệu rằng còn nhiều phi vụ tương tự như thế này chưa bị phát hiện hay không? Quốc hội, Chính phủ sớm hoàn thiện hành lang pháp lý về đất đai, về thuế, trong đó.
Quy định rõ nguyên tắc xác định giá đất theo giá thị trường đúng như quy định của luật đất đai. Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố phải cập nhật.
Đúng, đủ và kịp thời giá đất theo sát giá thị trường vào bảng giá đất nhà nước để làm căn cứ tính thế trong hoạt động kinh doanh chuyển nhượng bất động sản và tính chi phí bồi thường hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất cho người dân để đảm bảo sự công bằng, bình đẳng trong các mối quan hệ này. Nhằm làm trong sạch thị trường đất đai, các đại biểu đề nghị chính phủ tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Thanh tra kiểm tra thường xuyên hơn đối với hoạt động này, đồng thời kiến nghị Bộ Công an chọn một số phiên đấu giá đất để xác minh.
Điều tra làm rõ nhằm tăng tính gian đe, ngăn ngừa vi phạm tội phạm trong hoạt động này.
Bên cạnh đó, đại biểu đề nghị Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế quy định rõ các biện pháp chống thất thu thuế trong hoạt động kinh doanh chuyển nhượng bất động sản.
Để cơ quan thuế địa phương thực hiện nhất quán, đảm bảo tính thống nhất, công khai, minh bạch, tránh tình trạng lạm quyền, nhũng nhiễu, gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Chiều nay tại Công an tỉnh Nam Định, Bộ Công an tổ chức lễ công bố và thông báo quyết định của Bộ trưởng về công tác cán bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an thông báo quyết định của Bộ trưởng.
Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Phạm Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Nam Định.
Giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động đồng chí Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Nam Định.
Chúc mừng Đại tá Trần Minh Tiến và Đại tá Phạm Văn Long nhận nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và đồng chí Phạm Gia Túc, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định đề nghị các đồng chí tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm trong quá trình công tác.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định và Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục phát huy những truyền thống tốt đẹp của ngành.
Và những kinh nghiệm quý trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương và lãnh đạo Bộ Công an trên các mặt công tác.
Đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tổ công tác triển khai đề án 06 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình vừa tổ chức hội nghị đánh giá tình hình, kết quả triển khai đề án số 06 và phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Qua hơn 2 tháng triển khai thực hiện, đề án đã đạt được những kết quả tích cực trên tất cả các mặt công tác.
Tổ công tác đã triển khai ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, gồm 13 nhiệm vụ chung, 25 dịch vụ công thiết yếu, 40 nhiệm vụ phối hợp với cơ quan trung ương và 5 nhóm tiện ích bước đầu cung cấp một số dịch vụ công liên quan đến cư trú trên cổng dịch vụ công.
Ninh Bình là một trong ba tỉnh đầu tiên trên cả nước thực hiện việc kết nối cổng dịch vụ công tỉnh và hệ thống một cửa điện tử Ninh Bình với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ công tác giải quyết thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Phạm Quang Ngọc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình ghi nhận và biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của Công an tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan thường trực tổ công tác đã tích cực tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình ban hành đầy đủ kịp thời các văn bản triển khai đề án 06 theo chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ.
Do vậy, đến thời điểm này, tỉnh đã thực hiện được 15 trên 25 dịch vụ công thiết yếu, trong đó lực lượng công an đã hoàn thành 9 trên 11 dịch vụ công, các sở ngành liên quan 6 trên 14 dịch vụ công, qua đó tạo được niềm tin cho người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, mục tiêu được đặt ra khi xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số.
Đó là người dân, doanh nghiệp và các tổ chức khác có thể dễ dàng sử dụng dịch vụ công, thủ tục hành chính một cách nhanh chóng, thuận tiện nhất.
Và để làm được điều này thì một trong những điều kiện tiên quyết đó là xây dựng thành công dữ liệu trụ cột, cốt lõi có tính liên kết cao.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được coi là dữ liệu gốc, nền tảng của chính phủ số, giúp kết nối, chia sẻ thông tin dân cư với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác, làm tăng khả năng khai thác, cập nhật thông tin dân cư, hạn chế tối đa sự trùng lặp thông tin.
Và trong thực tiễn hiện nay, việc kết nối chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã mang đến những bước chuyển hiệu quả và thiết thực.
Theo đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Công an thực hiện việc kết nối, tích hợp, khai thác dữ liệu chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến và xét tuyển đại học, cao đẳng, sư phạm mầm non và kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về giáo dục đào tạo.

Có khi có lúc hàng mấy chục nghìn sinh viên vào, bảo đảm cái đường truyền, bảo đảm hạ tầng.
Ngay trong tháng 5, từ mã định danh cá nhân do Bộ Công an cung cấp, trên 1 triệu học sinh đã đăng ký thành công việc thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2022 bằng hình thức trực tuyến.
Cắt giảm thời gian, thủ tục, hạn chế sai sót là những tiện ích từ dịch vụ công này mang lại.
Giữa hai bên. Thời điểm này, Bộ Công an từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối, tích hợp, chia sẻ với 8 cơ sở dữ liệu chuyên ngành do các bộ ngành khác quản lý.
Liên thông dữ liệu, xác thực thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19, kết nối chia sẻ dữ liệu về tư pháp như hộ tịch khai sinh, khai tử, hộ cận nghèo.
Đồng bộ trên 18 triệu thông tin bảo hiểm xã hội, làm giàu dữ liệu dân cư và tích hợp sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.
Thực hiện phân cấp, phân quyền đăng ký, cấp biển số xe ô tô gắn máy đến tận xã, huyện, triển khai cấp hộ chiếu phổ thông online trên toàn quốc.
Việc đưa các dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử vào hoạt động đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất lớn của người dân, cũng như cho thấy tính hiệu quả trong chuyển đổi số.